Hai đối tượng gồm Nguyễn Thanh Hùng, 23 tuổi và Trần Hoàng Anh, 25 tuổi, cùng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Thống Nhất tiến hành bắt khẩn cấp để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đó, khi đi ngang qua địa bàn xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Nhóm của Hùng đã phát hiện một chiếc xe tải đậu bên đường.
Bên trong tài xế ngủ say, chúng liền phân nhau cảnh giới.
Rồi mở cửa trộm chiếc điện thoại trị giá hơn 30 triệu đồng và nhanh chân tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại, Hùng và Hoàng Anh đã bị bắt giữ.
Hai đối tượng còn lại vẫn đang bị truy bắt.